Tại buổi làm việc giữa Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải. Đánh giá cao sự phối hợp chặt chẽ của các đơn vị chức năng thuộc hai bộ trong tiếp thu, chỉnh lý nhằm hoàn thiện hai dự thảo luật thời gian qua.
Trên cơ sở đó, tiếp tục ra soát kỹ nội dung nhằm đảm bảo tính thống nhất, không chồng chéo của hai dự thảo luật và mang lại hiệu quả cao trong thực tiễn.
tuyên trưởng bộ công an
Tuần qua, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao huân chương bảo.
Vệ Tổ quốc hạng 3 tặng Cục Truyền thông Công an Nhân dân. Phát biểu tại lễ kỷ niệm 5 năm ngày thành lập.
Thứ trưởng cũng đề nghị Cục Truyền thông Công an Nhân dân tiếp tục tham mưu, phát huy vai trò quản lý nhà nước.
Và đề xuất hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về hoạt động báo chí, xuất bản, điện ảnh trong công an nhân dân.
Chú trọng công tác đào tạo, bồi dưỡng và không ngừng củng cố, phát triển đội ngũ phóng viên, biên tập viên, cộng tác viên, tiếp tục đổi mới phương thức truyền thông.
Tại buổi gặp mặt các cháu là con thương binh liệt sĩ trong Công an Nhân dân sang tham quan tại Mông Cổ.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã ân cần dặn dò.
Các cháu cần tích cực tham gia vào các hoạt động chung của đoàn, tôn trọng và chấp hành pháp luật của nước sở tại và nội quy quy định.
Đảm bảo hoàn thành tốt chương trình kế hoạch và tuyệt đối an toàn trong suốt hành trình.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 76 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Của Bộ Công an.
Lực lượng an ninh điều tra cần quán triệt những vấn đề có tính nguyên tắc trong hoạt động điều tra xử lý tội phạm.
Thượng tôn pháp luật, không làm oan người vô tội, không bỏ lọt tội phạm.
Đây là một trong những yêu cầu được Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thủ trưởng Cơ quan An ninh điều tra nhấn mạnh tại hội nghị công tác an ninh điều tra.
Thứ trưởng cũng yêu cầu tăng cường phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng liên quan.
Từ trung ương đến địa phương, kịp thời phát hiện, giải quyết những khó khăn vướng mắc trong điều tra.
Truy tố xét xử các vụ án, góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả của hoạt động tố tụng hình sự.
Phát biểu tại hội nghị tổng kết 10 năm công tác lấy lời khai, hỏi cung bị can của lực lượng cảnh sát điều tra.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an nhấn mạnh.
Để nâng cao hiệu quả công tác lấy lời khai, hỏi cung bị can trong thời gian tới.
Trước tiên phải nhận diện rõ tội phạm, từ đó có các nhận thức, giải pháp phù hợp.
Nếu không nhận diện rõ sẽ định hướng điều tra sai lệch, không hiệu quả.
Sau mỗi vụ án cần có công tác tổng kết để rút ra kinh nghiệm, đặc biệt quan tâm lĩnh vực tội phạm công nghệ cao trên không gian mạng.
Thưa quý vị, với gần 1.400 đoàn viên, Công đoàn Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động là một trong những công đoàn có số đoàn viên lớn nhất trong lực lượng công an.
Những ngày này, Công đoàn Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đang gấp rút thực hiện các công tác chuẩn bị cho Đại hội đại biểu Công đoàn Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động lần thứ hai, nhiệm kỳ 2000.
Công đoàn Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động là công đoàn cấp trên, gồm 22 công đoàn cơ sở.
Với tổng số 1.350 đoàn viên là sĩ quan, hạ sĩ quan chuyên môn kỹ thuật, làm việc trong các lĩnh vực chiến đấu, phục vụ chiến đấu, y tế, huấn luyện, công tác chính trị, chăn nuôi thú y, văn nghệ, thể dục thể thao và lao động hợp đồng.
Xác định vai trò của công đoàn là triển khai và thực hiện quy chế dân chủ cơ sở tại đơn vị, do đó cần xây dựng công đoàn Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động vững mạnh về mọi mặt.
Chính vì vậy, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đặc biệt quan tâm.
Và chỉ đạo sát sao trong công tác chuẩn bị để thực hiện tổ chức thành công đại hội. Cái công tác chuẩn bị và công tác tổ chức đại hội công đoàn, từ cái việc mà chuẩn bị các nội dung, trong đó quan trọng nhất là báo cáo chính.